Các bệnh cơ xương khớp khác. Bệnh viện được trang bị các loại máy móc, thiết bị hiện đại, đồng thời quy tụ các chuyên gia đầu ngành về cơ xương khớp.
Thực hiện nhiều kỹ thuật điều trị chuyên sâu cho các chấn thương thể thao như trật khớp, đứt dây chằng gối, rách gân asin, rách sụn chêm.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.